Vào ngày 13 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến cho ba mẹ con tử vong.
Xảy ra tại nhà xưởng chăn ga gối đệm ở xã Thanh Văn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày mười tháng 9, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy xảy ra tại xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt. Vụ hỏa hoạn khiến ba nạn nhân mắc kẹt bên trong đám cháy là ba mẹ con và đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị ngạt khí nặng, cả ba người đã tử vong tại bệnh viện. Vụ hỏa hoạn cũng khiến một công an viên bị thương khi tham gia chữa cháy cứu nạn cứu hộ.